Vào chiều ngày hôm qua, tại buổi họp báo do Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức.
Công an tp Hà Nội thông tin tiến độ điều tra một số cán bộ của CDC Hà Nội liên quan đến vụ Việt Á.
Thiếu tướng Nguyễn Thanh Tùng, Phó Giám đốc Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Ông Trương Quang Việt, Giám đốc CDC Hà Nội và bà Lê Thị Bích Tuyến.
Trưởng phòng tài chính kế toán đã nhận 1,1 tỷ đồng của công ty Việt Á.
Hai bị can trên đã đưa ra các thông số kỹ thuật kit test của công ty Việt Á.
Giúp cho công ty này trúng thầu hai dự án cung cấp kit test gây thiệt hại cho nhà nước hơn 9 tỷ đồng.
Liên quan đến công ty Việt Á, cơ quan điều tra công an thành phố Hà Nội đã khởi tố 3 vụ án.
Gồm một vụ liên quan CDC Hà Nội, một vụ liên quan Bệnh viện Đa khoa Hà Đông.
Một vụ liên quan bệnh viện Đa khoa Ba Vì.
Thưa quý vị, vào tối ngày 1 tháng 7 thì Bộ Ngoại giao Việt Nam thông tin xác nhận.
Hai công dân Việt Nam bị cáo buộc xâm hại tình dục đối với trẻ vị thành niên 17 tuổi.
Và xâm phạm quyền riêng tư.
Tại Tây Ban Nha đã được tại ngoại.
Theo Đại sứ quán Việt Nam tại Tây Ban Nha vào ngày 25 tháng 6.
Cảnh sát đảo Malacca của Tây Ban Nha thông báo đã bắt giữ hai công dân Việt Nam.
Với cáo buộc xâm hại tình dục đối với trẻ vị thành niên 17 tuổi và xâm phạm quyền riêng tư.
Hiện hai công dân đã được tại ngoại và trong quá trình chờ cơ quan chức năng của Tây Ban Nha xử lý.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Đại sứ quán đã triển khai bước đầu các biện pháp bảo hộ công dân.
Làm việc với cơ quan chức năng sở tại để xác minh thông tin.
Đề nghị phía Tây Ban Nha đảm bảo quyền và lợi ích chính đáng của công dân Việt Nam.
Cũng như kịp thời cung cấp thông tin về diễn biến tình hình, xử lý cho đại sứ quán.
Sau thời gian mua ma túy để sử dụng ở bãi vàng, Phan Thắng, 32 tuổi.
Trú tại huyện Tiên Phước của tỉnh Quảng Nam đã nhận thêm vận chuyển ma túy để tăng thu nhập.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Phan Thắng.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, Thắng vốn là phu vàng ở các bãi vàng thuộc khu vực miền núi của tỉnh Quảng Nam.
Trong thời gian mua ma túy để sử dụng ở Bãi Vàng, Thắng quen một người tên Hùng không rõ lai lịch.
Vào trưa ngày 17 tháng 9 năm 2021, Hùng gọi điện nhờ Thắng đi nhận và vận chuyển ma túy cho Hùng.
Với tiền công là 2 triệu đồng.
Sau khi nhận hàng tại thành phố Đà Nẵng đang vận chuyển đến đường Hồ Xuân Hương.
Thì đối tượng bị lực lượng công an bắt giữ với tăng vật là một gói ma túy đá nặng gần 100 gram.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Phan Thắng 19 năm tù về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tiếp theo là thông tin sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2022 tại một số đơn vị thuộc Bộ Công an.
Một trong những kết quả quan trọng mà Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã đạt được là hoàn thiện dự thảo Luật Cảnh sát cơ động.
Trình Quốc hội khóa 15 biểu quyết thông qua.
Tại kỳ họp thứ ba với tỷ lệ đồng thuận cao.
Đây là nội dung được báo cáo tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2022 của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Trong 6 tháng đầu năm 2022, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã đảm bảo an ninh an toàn Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
Các kỳ họp Ban Chấp hành Trung ương và Quốc hội khóa 15.
Xác định trong 6 tháng cuối năm 2022 có nhiều sự kiện quan trọng.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tiếp tục tổ chức thực hiện quyết liệt, hiệu quả các kế hoạch đã đề ra.
Tiếp tục nghiên cứu sản phẩm mới đáp ứng yêu cầu công tác công an là một trong những nhiệm vụ công tác trọng tâm 6 tháng cuối năm 2022.
Được Viện Khoa học và Công nghệ Bộ Công an nhấn mạnh tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2022.
Viện Khoa học và Công nghệ khẳng định sẽ tiếp tục tổ chức nghiên cứu 16 đề tài cấp bộ, cấp thành phố.
Hai đề tài cấp cơ sở thuộc các chương trình khoa học và công nghệ trọng điểm của Bộ Công an.
Ứng dụng trong phòng chống tội phạm ma túy, phòng chống tội phạm sử dụng.
Công nghệ cao, phòng chống khủng bố và kỹ thuật hình sự.
Tiếp tục nghiên cứu triển khai xây dựng kế hoạch thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Về xây dựng lực lượng công an nhân dân đến năm 2030 thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tình nhuệ, hiện đại.
Số vụ phạm pháp hình sự giảm mạnh, hầu hết các loại tội phạm đều được kéo giảm.
Đây là thông tin được công bố tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2022 của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Cục Cảnh sát hình sự xác định trong 6 tháng cuối năm.
Sẽ tiếp tục thực hiện có hiệu quả các kế hoạch chuyên đề nhằm kéo giảm 5% số vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Trong 6 tháng đầu năm 2022, Cục Hậu cần đã hoàn thành việc trình lãnh đạo bộ phê duyệt đề án.
Sắp xếp, phát triển hệ thống nhà khách, nhà nghỉ dưỡng trong công an nhân dân đến năm 2030.
Tham mưu lãnh đạo Bộ Công an ban hành kế hoạch triển khai đề án trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Đảm bảo phương tiện, cơ sở vật chất phục vụ các nhiệm vụ thường xuyên, đột xuất.
Đây là nội dung được báo cáo tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2022 tại Cục Hậu cần Bộ Công an.
Thời gian tới, Cục Hậu cần tiếp tục thực hiện công tác mua sắm, sửa chữa thay thế trang thiết bị máy văn phòng.
Đáp ứng yêu cầu phục vụ công tác của cục và các đơn vị có đầu mối kinh phí trực thuộc cục theo đúng quy định.
Công an tỉnh Hà Nam vừa long trọng tổ chức hội nghị sơ kết một năm thực hiện kết luận số 1.
Về tiếp tục thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Tổng kết cuộc vận động xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Phong trào thi đua kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Phong trào thi đua đặc biệt xây dựng công an xã, phường, thị trấn điển hình.
Về công tác bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở và biểu dương các điển hình tiên tiến.
Tại hội nghị, Đại tá Nguyễn Quốc Hùng, Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam đã quán triệt sâu sắc.
Tới cán bộ chiến sĩ về tinh thần chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Đảng ủy Công an Trung ương.
Về việc xác định, học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Và học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân gắn với phong trào thi đua.
Là việc làm thường xuyên có ý nghĩa quan trọng đối với công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng công an Hà Nam trong sạch vững mạnh.
Từ đó giúp cán bộ đảng viên, chiến sĩ nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Bản lĩnh chính trị, ý chí chiến đấu, văn hóa ứng xử, nhất là lực lượng thường xuyên tiếp xúc.
Giải quyết công việc với nhân dân, chất lượng, hiệu quả của các mặt công tác, chiến đấu được nâng cao.
Tỷ lệ điều tra, khám phá án cao, án đặc biệt nghiêm trọng đạt 100%, phạm pháp hình sự giảm.
Góp phần xây dựng lực lượng công an Hà Nam trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Nhân dịp này, Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam đã tặng hoa và biểu trưng cho 60 điển hình tiên tiến.
Và 20 gương thanh niên phụ nữ công an Hà Nam tiêu biểu có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua.
vì an ninh tổ quốc giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Vào ngày 1 tháng 7, Hà Nội chính thức mở cửa hệ thống tuyển sinh trực tuyến.
Trong ngày tuyển sinh đầu tiên đối với học sinh lớp 1.
Mặc dù là tuyển sinh trực tuyến, song nhiều trường học trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Vẫn chuẩn bị mọi mặt về cơ sở vật chất và nhân lực để đón tiếp, hỗ trợ và tạo thuận lợi tối đa.
Cho các phụ huynh đến nộp hồ sơ trực tiếp.
Đã tham gia đăng ký trực tuyến cho con khi hệ thống bắt đầu vận hành thử nghiệm.
Nên hôm nay khi chính thức đăng ký cho con vào lớp 1, gia đình anh Xuân không gặp khó khăn nào.
Nhờ sự hướng dẫn của nhà trường, gia đình anh đã nhanh chóng hoàn tất hồ sơ nộp trực tiếp cho con.
Tuyển sinh trực tuyến đã được triển khai nhiều năm trở lại đây.
Tuy nhiên với nhiều phụ huynh thì đây là lần đầu tiên thực hiện.
Hiểu được điều này, nhiều nhà trường đã bố trí cán bộ giáo viên trực tiếp hướng dẫn.
Nhờ các cô nhập cho nó nhanh cho ấy luôn, chứ còn thực ra thì nếu mà có trực tuyến thì có thể làm được ở nhà, nhưng mà do mạng nó ấy nên là mình đến nhờ các cô.
Đến trường các cô hướng dẫn rất là nhiệt tình.
Đối với những phụ huynh mà còn chưa nắm vững về công nghệ thông tin.
Thì trong phòng đó có 3 đồng chí giáo viên hỗ trợ phụ huynh nhập.
Khi phụ huynh không cung cấp mã định danh cũng như là mật khẩu của con.
Phòng thứ hai là phòng phụ huynh chủ động nhập trực tuyến cho con.
Là phục vụ những phụ huynh mà nắm bắt.
Được về công nghệ thông tin nhưng ở nhà thì điều kiện mạng còn yếu.
Nên là không triển khai được.
Và phòng thứ ba là phòng tư vấn về tuyển sinh.
Để triển khai một cách khoa học và bài bản.
Ngay từ đầu, tại mỗi nhà trường ở cấp học mầm non.
Các con đã được cấp mã số định danh.
Những thông tin tuyển sinh luôn được các nhà trường cập nhật trên trang thông tin của nhà trường.
Khi tiếp nhận các thông tin tuyển sinh, các nhà trường ra soát lại nhiều lần tránh sai sót.
Thường thì khi mà phụ huynh.
Đã nhập được hồ sơ trực tuyến rồi thì cũng muốn mang hồ sơ trực tiếp đến để nộp cho nhà trường.
Thì nhà trường cũng tạo điều kiện để nhận của phụ huynh.
Và khi nhận phụ huynh thì các cái thông tin cơ bản nếu như rà soát thấy có thể bị sót hay còn bị thiếu.
Thì các cô cũng sẽ bổ sung ngay.
Thí dụ như trong cái phần khai có rất một số phụ huynh là chưa khai cái phần số điện thoại hoặc là chứng minh thư chẳng hạn.
Thì các cô cũng muốn để làm sao để khi mà các con được vào trường.
Thì các cái thông tin giữa phụ huynh và nhà trường sẽ gắn kết và chính.
Trong 3 ngày, mùng 1, mùng 2 và mùng 3 tháng 7.
Hệ thống tuyển sinh trực tuyến sẽ mở để phụ huynh đăng ký cho con vào lớp 1.
Gia đình có trẻ vào trường mầm non sẽ đăng ký 3 ngày tiếp theo là từ mùng 4 đến mùng 6 tháng 7.
Khối trung học cơ sở tuyển sinh vào ngày bảy đến ngày chín tháng 7.
Ngoài đăng ký tuyển sinh trực tuyến, phụ huynh vẫn có thể sử dụng hình thức tuyển sinh trực tiếp.
Từ ngày 13 đến ngày 18 tháng 7.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng cho biết kết quả tuyển sinh năm học 2022.
hai mươi ba của học sinh chỉ được chấp nhận trong thời gian đăng ký chính thức.
Đồng thời yêu cầu các nhà trường không để xảy ra hiện tượng quá tải.
Hạn chế tối đa việc nhận học sinh trái tuyến.